Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, vào ngày hôm nay toàn quốc đã xảy ra 32 vụ tai nạn giao thông, làm 20 người tử vong, 26 người bị thương.
So với cùng kỳ nghỉ lễ của năm 2022 thì đã tăng 12 vụ, tăng 7 người tử vong, tăng 12 người bị thương.
Trong đó đường bộ xảy ra 32 vụ làm 20 người tử vong, 26 người bị thương, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Tính chung trong 3 ngày nghỉ lễ Quốc khánh từ ngày 1 tháng 9 đến ngày 3 tháng 9, toàn quốc đã xảy ra 89 vụ tai nạn giao thông, làm chết 53 người, bị thương 67 người.
So với cùng kỳ nghỉ lễ của năm ngoái thì đã tăng 32 vụ, tăng 19 người chết, tăng 21 người bị thương.
Hôm nay, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 8.920 trường hợp, ra quyết định xử phạt hơn 19 tỷ đồng.
Tước 2.006 giấy phép lái xe các loại, tạm giữ 139 xe ô tô, 3.600 mô tô và
Trong đó xử lý vi phạm về nồng độ cồn là 2.866 trường hợp, ma túy là 7 trường hợp, chở hàng quá tải trọng 35 trường hợp, quá khổ giới hạn 8 trường hợp, vi phạm về tốc độ là 1.757 trường hợp.